Có thể thấy trong một tuần qua, số ca mắc COVID-19 chỉ dưới 5.000 ca.
Cho thấy Việt Nam đã rất nỗ lực trong việc ngăn chặn và kiểm soát dịch.
Ngoài việc tiêm vaccine phủ mũi thứ ba, thứ tư rộng khắp 63 tỉnh thành.
Thì việc thực hiện 5K cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Mới đây, một nhóm các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Công giáo Leuven, UC Leuven của Bỉ.
Đã xác định được cơ chế xâm nhập của virus SARS-CoV-2 vào cơ thể người và gây ra COVID-19.
Đồng thời, các nhà khoa học Bỉ khám phá ra cách ngăn ngừa virus SARS-CoV-2.
Được công bố trên tạp chí Nature Communications, đây là nghiên cứu đầu tiên trên thế giới.
Phát hiện ra cơ chế xâm nhập của virus SARS-CoV-2 vào tế bào.
Đồng thời mở ra triển vọng lớn về việc sản xuất một loại thuốc kháng virus dạng xịt.
Có thể tiêu diệt virus trong trường hợp bị lây nhiễm hoặc tiếp xúc có nguy cơ cao.
Trên thực tế, cho đến nay vẫn chưa có phương pháp điều trị.
Nào thực sự hiệu quả chống lại virus SARS-CoV-2.
Khi chúng luôn đe dọa tái phát dưới dạng này hay dạng khác vào một thời điểm nào đó.
Nhận thức rõ ràng việc phát triển một loại thuốc kháng virus để ngăn ngừa lây nhiễm.
Đòi hỏi phải hiểu rõ hơn về các cơ chế chính xác ở cấp độ phân tử.
Nhóm nghiên cứu thuộc Viện Khoa học Công nghệ Phân tử của UC Leuven.
Do nhà khoa học David Ornstein đứng đầu.
Đã tiến hành nghiên cứu từ 2 năm nay về cơ chế xâm nhập.
của virus sars cov hai vào tế bào
Các nhà khoa học đã sử dụng kính hiển vi lực nguyên tử.
Để nghiên cứu sự tương tác giữa axit sialic AS.
Và các cạn đường có trên bề mặt tế bào và protein gai của SARS-CoV-2.
Theo các nhà khoa học, tất cả các tế bào đều được bao phủ bởi cặn đường.
Chúng có vai trò thúc đẩy quá trình nhận biết tế bào.
Điều này cho phép virus dễ dàng xác định mục tiêu của chúng hơn.
Đồng thời coi đây là điểm bám để giúp chúng xâm nhập vào tế bào chủ và bắt đầu lây nhiễm.
Các nhà nghiên cứu của UC Louvain đã tập trung vào một biến thể của những loại đường này.
Nhưng có mức độ tương tác với protein gai mạnh mẽ hơn so với các loại đường khác.
Và họ đã tìm ra chìa khóa cho phép virus xâm nhập vào tế bào.
Theo các nhà khoa học, do virus được tạo thành từ một loạt các protein đột biến.
Các loại giác hút cho phép chúng bám vào tế bào và cuối cùng xâm nhập vào bên trong.
Virus tìm thấy càng nhiều chìa khóa thì khả năng tương tác với tế bào càng tốt.
Và cánh cửa sẽ mở ra càng lớn.
Do đó, điều quan trọng là tìm ra cách virus quản lý để nhân lên các chìa khóa xâm nhập.
Để làm được điều này, các nhà khoa học đã chặn các điểm gắn của protein gai.
Và do đó loại bỏ mọi tương tác với bề mặt tế bào.
Để làm được điều này, một trong những sự kiện là sự tương tác giữa virus.
Và các tác nhân ngăn chặn phải mạnh hơn sự tương tác giữa virus và tế bào.
Giáo sư David Ornstein giải thích.
Chúng tôi đã chứng minh rằng.
Các cấu trúc đa hóa trị hoặc glycoluster với nhiều axit sialic 9 O acetyl.
Hóa trên bề mặt của chúng có thể ngăn chặn kết nối hơn là lây nhiễm SARS-CoV-2.
Nếu virus không bám vào các tế bào.
Chúng mất khả năng xâm nhập và sẽ chết trong khoảng thời gian từ 1 giờ đến 5 giờ.
Nhờ sự tắc nghẽn này, sự lây nhiễm được ngăn chặn.
Giới khoa học đánh giá khám phá này có lợi thế là hoạt động trên virus.
Độc lập với các đột biến và cũng sẽ chứng minh.
Điều tương tự trong tương lai để chống lại các virus khác có các yếu tố gắn kết tương tự.
Các nhà khoa học của UC Louvain sẽ thực hiện các thử nghiệm trên chuột.
Để áp dụng cách ngăn chặn các liên kết của virus.
Và quan sát xem chúng có hoạt động trên cơ thể sinh vật này hay không.
Cuối cùng, theo các nhà nghiên cứu.
Kết quả này sẽ cho phép phát triển một chất kháng virus từ những loại đường nêu trên.
Được sử dụng dưới dạng xịt.
Dành cho những trường hợp lây nhiễm COVID-19 hoặc có nguy cơ lây nhiễm cao.
Do đã tiếp xúc.